Trước tình trạng lạm thu xuất hiện nhiều nơi dịp đầu năm học, ngành giáo dục tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các huyện thị đơn vị trực thuộc công bố số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận thông tin từ phụ huynh.
Cụ thể, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã ký công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã yêu cầu cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Văn bản nêu rõ, bước vào năm học mới, một số phụ huynh có đơn thư và báo chí phản ánh về dạy học thêm và thực hiện các khoản thu chi ngoài ngân sách sai quy định tại địa phương.
Sau chỉ đạo của lãnh đạo thành phố Thanh Hóa về chấn chỉnh tình trạng lạm thu đầu năm học, đến ngày 25 tháng 10 đã có 35 trường trả lại tiền thu sai quy định cho phụ huynh.